còn tại khu vực huyện đảo trường sa gió vẫn duy trì hướng tây nam cấp năm
về chiều và tối ở đây vẫn còn có mưa rông làm cho tầm nhìn xa bị giảm xuống chỉ còn từ bốn đến mười km
Và mưa rông rải rác ở khu vực Tây Nguyên. Sau bão, thời tiết các vùng biển chuyển tốt dần, khu vực huyện đảo Hoàng Sa hết mưa, trời.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.